Trong đó, lượng gạo phục vụ cho chế biến và xuất khẩu đạt hơn 7 triệu tấn, còn lại phục vụ cho nhu cầu an ninh lương thực quốc gia và tiêu thụ trong nước.
Hiện nay lực lượng sản xuất cho nông nghiệp cũng đã tăng lên rất nhiều, tuy nhiên việc sản xuất vẫn chỉ dừng lại ở việc nhỏ lẻ và manh mún nên chưa đem lại hiệu quả cao đồng đều.
Việc liên kết sản xuất giữa nhà nông dân với các doanh nghiệp, các doanh nghiệp với nhau trong chuỗi cung ứng và giữa doanh nghiệp người nông dân với các nhà khoa học.
Đó là cái mối liên kết tất yếu mà chúng ta phải thúc đẩy phát triển trong thời gian tới.
Chúng ta cũng đã phát động các cái mối liên kết này rất là nhiều. Tuy nhiên, để mà tạo ra một cái sự liên kết thực sự thì chắc chắn là doanh nghiệp phải là đơn vị đầu tàu và đứng là vị trí trung gian để chúng ta thúc đẩy các cái mối liên kết này trên cơ sở xây dựng một cái liên kết theo chuỗi giá trị thực sự.
Xây dựng thương hiệu cho sản phẩm gạo cần tổ chức sản xuất theo chuỗi từ khâu giống, gieo trồng, sản xuất cho tới hệ thống phân phối để có được sản phẩm chất lượng đến tay người tiêu dùng.
và bảo đảm lợi ích cho người nông dân.
Để làm được điều này thì vai trò của doanh nghiệp là vô cùng quan trọng trong liên kết sản xuất với bà con nông dân để sản xuất lúa theo nhu cầu thị trường.
Khi thực hiện mô hình liên kết này trong sản xuất và tiêu thụ lúa gạo, vai trò và lợi ích của các bên tham gia được nâng lên.
Chúng ta sản xuất theo tập trung, phổ biến giống, phổ biến quy trình, từ cái phương pháp giống quy trình đấy được sự hỗ trợ của các nhà khoa học.
Và từ những cái việc nhà khoa học hỗ trợ thì bà con sẽ biết hơn về quá trình can thiệp phân bón.
Cả giống và sản phẩm sẽ được thu mua, và cái việc sản xuất tập trung đấy thì áp dụng công nghệ cao trong nông nghiệp, đưa vào một cái chương trình thu mua tập trung, sản xuất tập trung.
Thì tạo lên một cái giá rất là cạnh tranh và bà con nông dân sẽ nhàn hơn so với ngày xưa khá nhiều.
Với mục đích tìm ra phương hướng để phát huy sản phẩm lúa gạo đặc sản vùng miền, vừa qua, hội thảo về liên kết năm nhà trong sản xuất.
Kinh doanh, phân phối đa dạng hóa lúa gạo đặc sản các vùng miền cũng đã được tổ chức với sự tham dự của đại diện Sở Nông nghiệp một số tỉnh phía Bắc.
Các nhà khoa học, doanh nghiệp để cùng nhau giải bài toán này, từ đó khẳng định chất lượng và đưa các sản phẩm lúa gạo mang thương hiệu Việt đến với người tiêu dùng.
Thưa quý vị, vừa qua tại đập Pha Lài trên sông Giang, vùng đệm vườn quốc gia Pù Mát, thuộc xã Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Huyện Con Cuông phối hợp với xã Môn Sơn đã tổ chức thả hơn 90.000 con cá giống các loại.
Việc làm này với mục đích tái tạo nguồn lợi thủy sản cho vườn quốc gia Pumat.
Hoạt động này nhằm nâng cao nhận thức của cộng đồng nói chung và nhân dân khu vực xã biên giới Môn Sơn về bảo vệ.
Phục hồi các loài cá bản địa có nguy cơ tuyệt chủng, phát triển các loài cá thương phẩm, bảo vệ sự đa dạng sinh học.
Ngăn chặn ô nhiễm hữu cơ, góp phần đảm bảo nguồn sinh kế gắn với phát triển du lịch cho người dân sống xung quanh khu vực sông Giang.
Đây là hoạt động nằm trong đề án bảo tồn và phát triển nguồn lợi thủy sản trên địa bàn huyện Con Cuông giai đoạn hai nghìn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ban chỉ đạo Tây Nguyên, Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp tổ chức hội thảo.
Thời kỳ phát triển mới của ngành cà phê Việt Nam tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Tại hội thảo, các chuyên gia, các nhà khoa học đã tập trung thảo luận về thực trạng ngành cà phê Việt Nam hiện nay.
Đồng thời chỉ rõ những bất cập trong chuỗi sản xuất, tiêu thụ cà phê. Trên cơ sở đó để hoạch định khuyến nghị các hướng đi trong thời gian tới.

đồng thời rõ những bất cập trong chuỗi sản xuất tiêu thụ cà phê việt nam hiện nay
đồng thời rõ những bất cập trong chuỗi sản xuất tiêu thụ cà phê việt nam hiện nay
Năng suất bình quân đạt 24,5 tạ trên một hectare, gấp 3 lần năng suất trung bình cà phê thế giới.
Việt Nam đứng thứ hai thế giới về chế biến và xuất khẩu cà phê nhân.
Sản phẩm cà phê Việt Nam xuất khẩu đến 80 quốc gia trên thế giới.
Năm 2016, Việt Nam xuất khẩu 1,79 triệu tấn cà phê nhân, kim ngạch xuất khẩu đạt 3,3 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi đó, xuất khẩu cà phê sang xay và hòa tan chiếm khoảng 10.
Thì chúng tôi mong muốn là có được cái sự phối kết hợp tốt như thế.
Đặc biệt là trong cái vấn đề quảng bá, xây dựng và quảng bá các cái thương hiệu cà phê.
Để cho thương hiệu cà phê của chúng ta hãy đi vững vững bước trên thế giới.
Và có một cái vị thế đáng kể trên thế giới, với vị thế của một cái đất nước là đứng thứ hai thế giới về sản lượng cà phê.
Tại hội thảo, các chuyên gia, nhà khoa học đã đưa ra nhiều giải pháp nhằm phát triển ngành cà phê bền vững.
Đây là sự kiện thuộc chương trình ngành cà phê Việt Nam lần thứ nhất diễn ra tại thành phố Đà Lạt.
Từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 12.
Thưa quý vị, nhuộm hấp là các ngành kinh doanh có điều kiện.
Bởi lượng nước thải tồn tại nhiều hóa chất và các thành phần hữu cơ acid.
Hoạt động của các cơ sở nhuộm hấp luôn yêu cầu phải đầu tư hệ thống xử lý nước thải theo tiêu chuẩn.
Tuy nhiên, một số cơ sở nhuộm vải tự phát tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Vẫn đang ngày đêm hoạt động và hàng trăm mét khối nước thải vẫn xả thẳng ra sông Đuống mỗi ngày.
Bất chấp các quy định của pháp luật.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Lò hơi thủ công, các bể nhuộm vẫn ngày đêm hoạt động ngay trong khu nhà xưởng thô sơ.
Thuộc tổ dân phố số 18, 19 phường Thượng Thanh, quận Long Biên, Hà Nội.
Hóa chất được pha trực tiếp vào các bể nhuộm. Trung bình mỗi ngày một.
hóa chất được pha trực tiếp vào các bể nhuộm

như vậy xưởng nhuộm với hơn chục bể nhuộm này có thể xả ra hai trăm linh đến ba trăm linh mét khối nước thải một ngày
hóa chất được pha trực tiếp vào các bể nhuộm này có thể sử dụng tới hàng chục mét khối nước
hóa chất được pha trực tiếp vào các bể nhuộm này có thể sử dụng tới hàng chục mét khối nước
trung bình mỗi ngày một bể nhuộm này có thể xả ra hai trăm linh mét khối nước thải một ngày
trung bình mỗi ngày một bể nhuộm này có thể xả ra hai trăm linh mét khối nước thải một ngày
247 mét khối. Ngày 8 tháng 12, lực lượng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và tham nhũng C46 Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Nguyễn Văn Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xổ số kiến thiết và Dịch vụ Tổng hợp Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ.
Sáng cùng ngày, một tổ công tác của C46 phối hợp với công an Đồng Nai đã đến nhà riêng ông Minh.
Ở phường Quyết Thắng, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để đọc lệnh bắt và tiến hành khám xét nơi ở.
Để điều tra liên quan đến những sai phạm của ông Minh trong thời gian giữ chức chủ tịch hội đồng thành viên.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty Xổ số Kiến thiết Đồng Nai.
Trước đó, ông Minh được cơ quan chức năng xác định có các vi phạm trong việc quyết định mức thế chấp tài sản.
Một số đại lý vé số không đúng quy định gây phát sinh nợ xấu, kê khai thu nhập không đúng.
Hiện vụ việc đang được lực lượng C46 Bộ Công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lao Bảo phối hợp với phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng Quảng Trị vừa bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán và vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua quá trình theo dõi, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra hành chính đối tượng Phạm Văn Dũng.
Tên thường gọi là Mèo, sinh năm 1993, không có nghề nghiệp ổn định, thường trú tại số nhà 67.
Đường Thạch Hãn, khóm Tân Kim, thị trấn Lao Bảo, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Phát hiện trong người đối tượng cất giữ 615 viên ma túy tổng hợp.
Cơ quan chức năng đang hoàn chỉnh các thủ tục pháp lý để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại Nghệ An, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân cung cấp, Công an huyện Quỳ Hợp đã phát hiện.
Và bắt quả tang đối tượng Trần Nhật Duy, sinh năm 1999, trú tại xóm Minh Thành, xã Minh Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Có hành vi tàng trữ trái phép 10 gói pháo bi mang nhãn hiệu nước ngoài có trọng lượng 2,5 kg.
Mở rộng công tác điều tra, vào 21 giờ cùng ngày.
Năng tiến hành khám xét khẩn cấp nhà ở của đối tượng Trần Nhật Duy, phát hiện thu giữ thêm 4,5 kg pháo các loại.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Quỳ Hợp tiếp tục đấu tranh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, Iraq tuyên bố kết thúc cuộc chiến chống IS.
Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết hỗ trợ lực lượng G5 Sahel ở Tây Phi.
Thưa quý vị, sau quyết định của Tổng thống Mỹ, đụng độ đã bùng phát giữa người Palestine và các lực lượng vũ trang Israel.
Mới đây, để đáp trả lại các vụ tấn công bằng rocket, quân đội Israel đã tiến hành không kích và gây ra nhiều thương vong cho người Palestine.
Máy bay của lực lượng không quân Israel đã tấn công bốn cơ sở của tổ chức Hamas tại dải Gaza.
Gồm hai khu chế tạo vũ khí, một kho vũ khí và một tổ hợp quân sự.
Còn tại phía đông và nam dải Gaza, đụng độ tiếp diễn giữa những người biểu tình Palestine với các lực lượng Israel.
Dự kiến Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas sẽ chủ trì một loạt cuộc họp với giới lãnh đạo chính trị và đảng Fatah của ông để bàn về tình hình hiện nay.
Chính quyền Palestine khẳng định sẽ không đàm phán với Mỹ cho đến khi nào ông Trump rút lại quyết định rời đại sứ quán Mỹ tại Tel Aviv đến Jerusalem.
Đảo ngược chính sách của Mỹ về Trung Đông kéo dài nhiều thập kỷ qua.
Theo kế hoạch, các đại diện của các nước Ả Rập.
Cũng sẽ có mặt tại Cairo, Ai Cập để thảo luận quy chế Jerusalem.
Trong khi đại sứ Israel tại Liên Hợp Quốc Danon nói rằng.
Việc công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel có thể xem như một điều kiện cho hòa bình trong khu vực.
Thì đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách đối ngoại, bà Federica Mogherini gọi quyết định này là một món quà cho các phần tử cực đoan và những người không quan tâm đến hòa bình.
Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi vừa tuyên bố kết thúc cuộc chiến kéo dài 3 năm.
Nhằm đánh bật hoàn toàn tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng ra khỏi nước này.
Thủ tướng Abadi khẳng định do các lực lượng Iraq đã giành lại hoàn toàn quyền kiểm soát khu vực biên giới với Syria từ tay IS. من سنة بعد أن تنتهي عمليات التطهير.
Toàn bộ lãnh thổ Iraq đã được giải phóng khỏi IS nên ông tuyên bố kết thúc cuộc chiến chống IS.
Iraq đã giành chiến thắng trước IS nhờ sự đoàn kết và ý chí quyết tâm.
Is đã chiếm giữ các khu vực rộng lớn ở phía bắc và phía tây Iraq trong cuộc tấn công chớp nhoáng năm 2000.
Dọa đến sự tồn tại của quốc gia này.
Với sự yểm trợ của các cuộc không kích được liên minh quân sự do Mỹ đứng đầu thực hiện.
Các lực lượng Iraq đã tiến hành các chiến dịch tấn công nhằm đánh bật IS ra khỏi đất nước.
Đã có thêm các quốc gia thể hiện sự ủng hộ với hiệp ước cấm vũ khí hạt nhân mới được Liên Hợp Quốc thông qua.
Là Saint Vinh Đăng và Grenadine, Jamaica và Namibia.
Như vậy, cho tới nay đã có tổng cộng 56 quốc gia ký kết tham gia hiệp ước và 3 quốc gia phê chuẩn.
Hiệp ước cấm vũ khí hạt nhân sẽ bắt đầu có hiệu lực 90 ngày sau khi nhận được sự phê chuẩn của 50 quốc gia.
Bất chấp sự phản đối của một số nước, trong đó có Anh, Trung Quốc, Nga và Mỹ.
Hiệp ước cấm vũ khí hạt nhân là hiệp ước quốc tế mang tính ràng buộc pháp lý đầu tiên về cấm toàn bộ vũ khí hạt nhân.
Với mục đích hướng tới việc loại trừ hoàn toàn vũ khí hạt nhân.
Các quốc gia ủng hộ cho rằng đây là một bước đi quan trọng.
Thì hầu hết các nước thành viên NATO đều tẩy chay các vòng đàm phán chuẩn bị nội dung của hiệp ước này.
Ngoài ra, không một quốc gia nào trong số 9 nước có vũ khí hạt nhân gồm Mỹ, Anh, Nga, Trung Quốc, Pháp.
Ấn Độ, Pakistan, Triều Tiên và Israel tham gia vào quá trình xây dựng nội dung hay bỏ phiếu thông qua.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa thông qua nghị quyết cho phép lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở Mali.
Hỗ trợ hậu cần và chiến thuật cho lực lượng chống khủng bố mới thành lập.
Mang tên G5 Sahel.
Ở Tây Phi. Nghị quyết do Pháp soạn thảo nêu rõ hoạt động của các băng nhóm tội phạm và các tổ chức khủng bố tại khu vực Sahel.
Không chỉ đe dọa hòa bình và an ninh khu vực mà còn là mối hiểm họa toàn cầu. La traite, qui en est responsable? Les
Liên minh châu Âu sẽ hoàn trả Liên Hợp Quốc mọi chi phí gần 480 triệu đô la Mỹ liên quan tới việc hỗ trợ cho lực lượng G5 Sahel.
Đây được coi là điều khoản quyết định để đổi lấy sự ủng hộ của Mỹ cho nghị quyết này.
Bởi chính quyền của Tổng thống Donald Trump đang chủ trương cắt giảm.
Chi tiêu cho các chương trình của Liên Hợp Quốc.
Phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Mali hiện có khoảng 10.000 binh sĩ.
Còn lực lượng G5 gồm binh lính huy động từ 5 quốc gia Burkina Faso, Chad, Mali, Mauritania và Nigeria.
Venezuela tuyên bố nước này có hơn 3 tỷ đô la Mỹ bị phong tỏa trong hệ thống tài chính quốc tế do các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Venezuela hiện đang phải đối mặt với cuộc khủng hoảng kép nghiêm trọng về chính trị và kinh tế.
Ngoại trưởng Venezuela Jorge Arreaza đưa ra thông tin về số tiền bị phong tỏa tại cuộc họp với các quan sát viên quốc tế.
Trước thềm cuộc bầu cử địa phương vào hôm nay, mùng 10 tháng 12.
Tháng 8 vừa qua, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã ký một sắc lệnh áp đặt các lệnh trừng phạt mạnh mẽ về mặt tài chính nhằm vào Venezuela.
Trong đó cấm công dân Mỹ hoặc những người sống ở Mỹ giao dịch đối với các khoản nợ mới và trái phiếu của chính phủ Venezuela.
Cũng như của tập đoàn dầu khí nhà nước PDVSA.
Sắc lệnh này cũng cấm các khoản chi trả cổ tức cho chính phủ Venezuela.
Tháng trước, EU cũng đã thông qua các lệnh trừng phạt kinh tế tương tự đối với quốc gia Nam Mỹ này.
Hiện kinh tế của Venezuela đang rơi vào suy thoái với lạm phát ở mức ba con số.
Thành phố Lyon của Pháp đã biến thành một sân khấu như trong truyện cổ tích trong lễ hội ánh sáng Lyon nổi tiếng.
Lễ hội năm nay đã thu hút khoảng 10.000 du khách tới để chiêm ngưỡng những tác phẩm ánh sáng lung linh rực rỡ.
Do các nghệ sĩ từ khắp nơi trên thế.
Giới sắp đặt.
Hơn 50 hệ thống đèn đã được lắp đặt trên các tòa nhà, quảng trường và các con đường trong thành phố.
Một trong những điểm nhấn của lễ hội năm nay là chương trình Unison.
Một tác phẩm kết hợp giữa âm nhạc và ánh sáng với phông nền chính là nhà thờ Saint Jean.
Đúng như tên gọi của nó, Unison hay Chúng ta thống nhất là dự án kêu gọi tất cả các cá nhân.
Với sự độc nhất và khác biệt tập hợp lại để phô diễn tài năng cùng nhau.
Đem lại điều tốt đẹp lớn lao cho cộng đồng.
Năm nay, lễ hội ánh sáng diễn ra trong vòng 4 ngày.
Trong 2 năm qua do ảnh hưởng của các vụ tấn công khủng bố.
Lễ hội này không được tổ chức vào năm 2015 và chỉ kéo dài 3 ngày hồi năm 2017.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
thân ái chào tạm biệt